Ngay sau khi vô địch SEA Games 30, huấn luyện viên Park Hang-seo đã chốt danh sách 28 cầu thủ đội tuyển U23 Việt Nam.
Trong chuyến tập huấn tại Hàn Quốc nhằm chuẩn bị cho vòng chung kết U23 châu Á hai nghìn.
2020. Nhằm chuẩn bị cho vòng chung kết U23 châu Á 2020 tại Thái Lan, vị chiến lược gia 60 tuổi đã công bố danh sách 28 cầu thủ U23 Việt Nam tham gia kỳ tập huấn này.
Nòng cốt đội hình U23 Việt Nam sẽ là những cầu thủ vừa giành chức vô địch SEA Games 30.
Đáng chú ý phải nhắc đến sự trở lại của trung vệ Trần Đình Trọng.
Nhiều khả năng cầu thủ sinh năm 1997 sẽ kịp thời bình phục chấn thương để tham dự giải đấu diễn ra ở Thái Lan.
Trong khi đó, Đoàn Văn Hậu sẽ không được góp mặt vì câu lạc bộ Heerenveen không đồng ý nhả quân.
Vòng chung kết U23 châu Á 2020 sẽ diễn ra từ ngày 8 tháng 1 đến ngày 26 tháng 1.
Mục tiêu của U23 Việt Nam là giành quyền vào trận bán kết cùng tấm vé tham dự Olympic Tokyo 2020 tại Nhật Bản.